Ngày 29 tháng 8 tại nhà Quốc hội, đại diện thường trực Ủy ban Kinh tế, Ủy ban Đối ngoại.
Ủy ban Tài chính Ngân sách và Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội đã có buổi làm việc.
Với phái đoàn châu Âu tại Việt Nam do ngài Alexandro Montalban.
Trưởng ban Hợp tác Phát triển Phái đoàn châu Âu tại Việt Nam làm trưởng đoàn.
Thông qua buổi làm việc, hai bên đã cùng chia sẻ thông tin, đánh giá các chính sách và khuôn khổ.
Pháp lý liên quan đến quản trị kinh tế ở Việt Nam, xác định các cơ hội cho chương trình.
Hỗ trợ tương lai của EU. Trong những năm qua, Việt Nam đã đạt được tăng trưởng kinh tế.
Và giảm nghèo đáng kể từ khi khởi động chương trình cải cách chính trị và kinh tế toàn diện.
Vào năm 1986, trở thành một trong những nền kinh tế phát triển nhanh nhất trong thập kỷ vừa qua.
Tuy vậy, Việt Nam hiện còn thiếu hụt năng lực quản trị, trong khi đang phấn đấu tiếp tục tăng trưởng.
Bền vững, giảm nghèo hơn nữa trong bối cảnh cạnh tranh toàn cầu mạnh mẽ.
Việt Nam đã nhận được rất nhiều sự ủng hộ giúp đỡ của bạn bè quốc tế và trong khu vực.
Trong đó có Liên minh châu Âu, cụ thể là Liên minh châu Âu sẽ thực hiện chương trình hỗ trợ.
Chính phủ Việt Nam để trợ giúp kỹ thuật trong lĩnh vực quản trị kinh tế, tập trung vào việc tăng.
Cường hệ thống quản lý tài chính công, hỗ trợ chính sách thuế và cải cách tài chính, quản lý nợ.
Hệ thống đấu thầu mua sắm và quản trị doanh nghiệp của các doanh nghiệp nhà nước và các ngân hàng.
Mục tiêu của chương trình thực hiện sẽ đóng góp một phần quan trọng vào quá trình xóa đói giảm nghèo.
Làm tăng trưởng kinh tế và quản trị hiệu quả ở Việt Nam. Chương trình dự kiến sẽ được thực hiện trong năm 2020.